Trước tình hình phức tạp của dịch tả lợn châu Phi và đang có chiều hướng bùng phát mạnh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành những biện pháp khẩn cấp.
Về quản lý giết mổ lợn, tiêu thụ sản phẩm từ lợn khi có dịch.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 5 năm 2019, các cơ sở giết mổ lợn tập trung và cơ sở giết mổ lợn nhỏ lẻ.
Phải đảm bảo các yêu cầu vệ sinh thú y theo quy định của luật thú y và quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Các cơ sở giết mổ lợn tập trung trong vùng dịch được phép tiếp nhận giết mổ lợn khỏe.
Có kết quả âm tính với dịch tả lợn châu Phi từ ngoài vùng dịch.
Đối với lợn xuất phát từ cơ sở thu gom, kinh doanh.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với mầm bệnh dịch tả lợn châu Phi trước khi vận chuyển đến cơ sở giết mổ.
Trường hợp lợn có nguồn gốc từ tỉnh khác vận chuyển đến cơ sở giết mổ.
Ngoài yêu cầu kiểm tra âm tính với mầm bệnh.
Lợn phải được kiểm dịch và cấp giấy chứng nhận kiểm dịch vận chuyển ra khỏi địa bàn cấp tỉnh.